Hai nam thanh niên trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã chọn đoạn đường 72 m thuộc địa bàn xã Hưng Lộc, thành phố Vinh.
Để thực hiện hành vi bốc đầu xe mô tô.
Hành vi nguy hiểm này đã bị lực lượng cảnh sát giao thông nhanh chóng phát hiện và xử lý.
Đây là đoạn video ghi lại cảnh bốc đầu xe mô tô xảy ra vào hồi 15 h 30 phút ngày 14 tháng 12.
Tại đường 72 m thuộc địa bàn xã Hưng Lộc, tp Vinh.
Hình ảnh trên được đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Vinh ghi lại sau khi tiếp nhận thông tin.
Có một số thanh niên thường tụ tập điều khiển xe máy vi phạm gây mất trật tự an toàn giao thông.
Hai nam thanh niên bốc đầu xe đã được mời lên trụ sở đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Vinh để xử lý.
Tại đây, cả hai đã thừa nhận hành vi vi phạm, đồng thời cho biết các em thường hẹn nhau vào khung 3 giờ sáng.
Để tập bốc đầu xe mô tô trên tuyến đường trên.
Hiện đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Vinh đã lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Và làm thủ tục để xử phạt theo quy định.